Thưa quý vị, ngày 30 tháng 10, theo thông tin từ Ủy ban Nhân dân huyện Phước Sơn, tỉnh Quảng Nam cho biết,
Là hiện nay ở khu vực lán trại có hơn 200 công nhân thi công thủy điện Đắc Mi bị sạt lở uy hiếp và bị cô lập do sạt lở.
Để có thể bảo đảm an toàn thì ngay trong chiều ngày 30 tháng 10, công ty thủy điện Đắc Mi 2 đã sử dụng dòng dọc.
Và đưa được 80 công nhân ra ngoài an toàn.
Tranh thủ thời tiết thuận lợi, công ty thủy điện Đắc Mi 2 dùng dòng dọc di động để đưa được 80 công nhân ra ngoài.
Đồng thời cho vận chuyển lương thực, nhu yếu phẩm cho những công nhân vẫn còn mắc kẹt lại tại các lán trại.
Và hiện những người ở lại đều được bố trí ở vị trí an toàn.
Lương thực thực phẩm đã đủ để có thể sử dụng trong khoảng thời gian là 15 ngày.
Cũng trong sáng ngày 30 tháng 10, lực lượng chức năng tỉnh Quảng Nam đã tìm nhiều cách để tiếp cận hiện trường vụ sạt lở.
Và khiến 11 người chết và mất tích ở xã Phước Lộc, huyện Phước Sơn, tỉnh Quảng Nam.
Tuy nhiên, do đường xá hư hỏng nặng nên là việc tiếp cận hiện trường gặp rất nhiều khó khăn.
Tại tuyến giao thông đi từ xã Phước Đồng đến xã Phước Lộc dài 2 km nhưng có đến hàng chục điểm sạt lở.
Hàng nghìn tấn đất đá tràn xuống đường, nước lũ xói mòn bê tông nhựa.
Để nhanh chóng tìm được các nạn nhân mất tích trong vụ lũ ống tại thôn 1 xã Trà Leng, huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Chiều ngày 30 tháng 10, đội cảnh khuyển đã được điều động từ quân khu 4 vào để phục vụ công tác tìm kiếm.
Ngay sau khi điều động đến hiện trường, ba cảnh khuyển từ quân khu 4 đã nhanh chóng hỗ trợ.
Các lực lượng xác nhận, đánh dấu vị trí các nạn nhân mất tích.
Đây cũng là đội cảnh khuyển được sử dụng để hỗ trợ công tác tìm kiếm tại hiện trường sạt lở ở thủy điện Rào Trăng Ba.
Đến 18 h ngày 30 tháng 10 đã có thêm một thi thể nạn nhân được tìm thấy.
Nâng tổng số người thiệt mạng tại vụ lũ ống ở thôn 1 xã Trà Leng, huyện Nam Trà My lên 8 người.
Hiện ở khu vực này đã có mưa lớn và dự báo sẽ còn kéo dài trong những ngày tiếp theo.
Do đó, quân khu 5, Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh, Công an tỉnh Quảng Nam đã huy động hơn 500 cán bộ chiến sĩ.
Cùng nhiều trang thiết bị để nhanh chóng tìm được 12 nạn nhân vẫn còn mất tích.
Thưa quý vị, bão số 9 gây thiệt hại nặng nề cho tỉnh Quảng Ngãi.
Ngay sau khi bão tan thì các địa phương đã tập trung để khắc phục các thiệt hại.
Việc sửa chữa trường học, cơ sở y tế và thông các tuyến giao thông bị tắc nghẽn do cây ngã đổ là những ưu tiên hàng đầu.
Thị xã Đức Phổ có hơn 700 ngôi nhà bị tốc mái hư hỏng do những trận cuồng phong bão số 9 gây nên.
Nhiều gia đình rơi vào cảnh màn trời chiếu đất chỉ trong tích tắc.
Còn tại huyện Mộ Đức, ngoài 15.000 ngôi nhà bị tốc mái sập.
Thì hàng trăm trụ sở công trình nhà nước hư hỏng, phòng học bị tốc mái, cây cối ngã đổ.
Hiện địa phương đang huy động lực lượng quân đội xung kích ưu tiên khắc phục thiệt hại.
Để giúp nhà trường chuẩn bị đón học sinh trở lại một cách sớm nhất.
Nó quất là nửa cái nhà rồi. Là bắt đầu cỡ 9 giờ là nó lại nồm là nó sóc nửa nửa mái nữa.
Ban chỉ huy quân sự tỉnh Quảng Ngãi đã điều động 12 đơn vị lực lượng về các địa phương vùng ven biển.
Phối hợp với các đơn vị tại chỗ để giải phóng cây cối ngã đổ ở trường học, cơ sở y tế, công trình dân sinh.
Các địa phương bố trí dân quân đoàn thể đang tập trung hỗ trợ người dân dọn dẹp các khu dân cư, nhà cửa.
Để sớm ổn định bước đầu đời sống của người dân.

Cho đến sáng nay, hệ thống điện lưới và thông tin liên lạc vẫn chưa thể khôi phục hoàn toàn.
Nên việc khắc phục gặp rất nhiều khó khăn.
Trong khi đó, những ngày đến dự báo tiếp tục mưa và bão.
Tuy nhiên, bằng nhiều nỗ lực, các địa phương vẫn đang khẩn trương khắc phục sau bão. Và nếu như bà con nào chưa kịp thời khắc phục về mặt nhà cửa thì các địa phương tiếp tục giữ lưu bà con lại để tiếp tục hỗ trợ tạo điều.
Với thiệt hại nặng nề do bão số 9 gây ra trong toàn tỉnh.
quảng ngãi đang tiếp tục khôi phục
Đạo các địa phương rà soát thống kê thiệt hại và hỗ trợ người dân tái thiết sản xuất.